Hơn một tuần, Thảo cùng các bạn trong lớp bế giảng năm học, chính thức bước vào kỳ nghỉ hè dài hơn 2 tháng.
Đối với cô bé học sinh lớp 5 thì đây là khoảng thời gian tuyệt vời nhất trong năm.
Thay vì đến trường, Thảo cùng các bạn bè ra sân miếu làng. Tạm gác lại sách vở cùng những kiến thức.
Những trò chơi dân gian mới là điều mà cô bé cùng các bạn đồng trang lứa quan tâm.
Bởi chính nó mới là tuổi thơ không khi nào có thể phai nhạt của những cô bé như Thảo.
Mùa hè em luôn gọi các bạn đến nhà em chơi, thường chơi những trò chơi ôm quan, nhảy dây hoặc cờ vua ấy.
Trong một năm học, em học rất là mệt mỏi.
Nên trong những thời gian này em muốn.
cùng các bạn chơi nhiều trò chơi vui hơn.
Mùa hè em thích chơi nhảy dây nhất, trò mà em chơi giỏi nhất là trò nhảy dây ạ.
Thường thường mỗi lần nhảy em nhảy được hơn 100 cái.
Mùa hè trọn vẹn cho con trẻ chúng ta là chúng phải được chơi.
Chúng nó phải được quay trở về với cái xã hội mà nguyên mẫu của chúng ta trong những năm tháng trước.
Khi mà những cái dấu ấn của cái đời sống.
Xã hội công nghiệp.
Nó chưa ảnh hưởng mạnh mẽ, ghê gớm nhiều đến thế.
Mỗi lần chơi là một cái quá trình học của trẻ.
Và chính vì thế thì trong cái Công ước quốc tế về quyền trẻ em.
Họ cũng có quy định điều luật liên quan đến quyền được vui chơi giải trí của trẻ em.
Và cái luật trẻ em của chúng ta năm 2016 cũng thể hiện được điều này qua cái điều 17 của luật trẻ em.
Và thể hiện rằng là trẻ em có quyền được vui chơi giải trí, được tham gia hoạt động thể thao văn nghệ.
Phù hợp với lứa tuổi của mình.
Cách sân miếu làng mà Thảo cùng các bạn chơi trò chơi dân gian chừng 1 tiếng đồng hồ lái xe.
Hôm nay, Trúc Nga và Hiếu Minh được trải nghiệm trò chơi dân gian pháo đất tại Tứ Kỳ, Hải Dương.
Nơi pháo đất đã trở thành di sản lịch sử, bảo tồn qua nhiều thế kỷ.
Tương truyền, pháo đất ở đây có từ thời Hai Bà Trưng.
Do tương quan lực lượng chênh lệch nên quân lính của hai bà đã cùng với nhân dân dùng pháo đất để nghi binh và áp đảo tinh thần quân địch.
Cũng có tích cho rằng khi voi của Hưng Đạo Đại Vương bị sa lầy tại sông Hóa, người dân đã ném đất xuống để cứu voi.
Từ đó sản sinh ra trò pháo đất.
Lịch sử với những thần tích đậm chất truyền thuyết dân gian.
Nhưng có ý nghĩa sâu xa, giờ đây lại chính là lời giải cho những gì mà thế hệ hôm nay đang tìm kiếm.

Mình rất muốn là những cái trò chơi dân gian như thế này, các cháu sẽ được bố mẹ đưa đi để tìm hiểu và chia sẻ.
tại vì các bố các mẹ có một thời đầy để chơi những trò như thế này trong khi đó các con
thời điểm thì các con đang không có được những trò chơi mà các con phải học

Mạng xã hội là một phần rất quan trọng trong cuộc sống của giới trẻ.
Nó tương tự như sợi dây kết nối họ với thế giới bên ngoài.
Khi nói đến từ nghiện, người ta thường nghĩ ngay đến rượu và ma túy.
Tuy nhiên, trong vòng 20 năm trở lại đây, một loại nghiện mới đã xuất hiện.
Đó là nghiện mạng xã hội.
Vì điện thoại luôn luôn là thỏa mãn mọi nhu cầu cho các em.
Cho nên là cái tính kiên nhẫn và ý chí của các em ấy đứng trước một việc khó là nó cũng sẽ bị ảnh hưởng đi.
Mà bị tách ra khỏi điện thoại thì bắt đầu có những cảm giác là lo lắng, bồn chồn.
Và cảm thấy là mình cảm lạc hậu hoặc là mình không cập nhật với cả thông tin.
Và cái thứ ba nữa là mọi cái nỗ lực mà bố mẹ muốn quản lý, muốn cắt giảm.
Thì đều không thành công và đều gây nên những cái sự xung đột giữa các bạn trẻ với cả các bậc phụ huynh.
Nhu cầu được chơi của trẻ được đề cập rất rõ ràng trong luật trẻ em.
Đây là nhu cầu thiết yếu, cần thiết cho sự phát triển cả trí tuệ.
Cũng như thể chất, tâm hồn và tính cách của trẻ.
Khi một nhu cầu thiết yếu không được đáp ứng, ắt hẳn sẽ có những phương.